Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, thoái hóa đốt sống cổ kèm theo thoát vị đĩa đệm cột sống cổ.
Thường gây tình trạng bị hẹp ống sống và bị chèn ép tủy cổ.
Khiến cho người bệnh ban đầu thấy đau, tê mỏi vùng cổ vai gáy.
Triệu chứng tăng dần kèm theo những cơn nhức nhối, hạn chế vận động.
Nếu không kịp thời điều trị rứt điểm, bệnh lý này sẽ chèn ép nghiêm trọng các dây thần kinh.
Gây teo cơ các chi, thậm chí là toàn thân.
Làm thế nào để nhận biết dấu hiệu lâm sàng của thoái hóa đốt sống cổ gây hẹp ống sống?
Những biến chứng nguy hiểm và phương pháp điều trị tiên tiến hiện nay là gì?
Thông tin cụ thể sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh giải đáp ngay sau đây.
trong chương mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Năm năm trước, bệnh nhân Nguyễn Văn Mậu ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Được chẩn đoán cốt hóa dây chằng dọc sau nhưng không được theo dõi sát hẹp ống tủy.
4 tháng gần đây, khi tủy cổ đã quá hẹp, bệnh nhân xuất hiện tình trạng rối loạn cảm giác.
Teo dần cơ tứ chi, giảm sức cơ đáng kể, đi lại và cầm nắm khó khăn, nguy cơ yếu liệt cao.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Xuân Anh, trưởng khoa thần kinh cột sống.
Trung tâm Chấn thương Chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hcm đã trực tiếp thăm khám.
Chỉ định các phương pháp chẩn đoán cận lâm sàng và đề xuất phương án phẫu thuật điều trị giải ép.
Làm cứng cột sống cổ và bắt vít cổ lối sau cho người bệnh.
Ca mổ thành công tốt đẹp, bệnh nhân khi vừa hồi tỉnh ngay lập tức có thể vận động tay chân.
Sau 2 ngày đã đi lại được và sau 5 ngày các cơ ở bàn tay đã mạnh lên, phình rõ hơn trước mổ.
Về điều trị hẹp.
Ống sống cổ trong bệnh lý cốt hóa dây chằng dọc thì cũng tùy mức độ.
Nếu mà những cái cốt hóa nhẹ thì chúng ta đa phần là điều trị bảo tồn, theo dõi và có thể điều trị bằng thuốc giảm đau hoặc là vật lý trị liệu.
Tuy nhiên những trường hợp chèn ép.
Ống sống cổ nặng thì chúng ta cần đặt ra phương pháp phẫu thuật.
Giải phóng tủy sống để giúp cho bệnh nhân thực hiện được những chức năng bình thường.
Ở trong đời sống.
Cái phương pháp đặt ra ở đây là chúng ta.
Giải phóng ống tủy.
Tuy nhiên, như các bạn biết, ống tụy chúng ta ở cột sống cổ rất là mong manh.
Chúng ta làm thao tác không cẩn thận, chúng ta có thể gây tổn thương tủy sống cho bệnh nhân.
Ở bệnh viện Tâm Anh chúng ta có những cái phương tiện để phục vụ cho cái phẫu thuật hẹp ống tủy cổ này rất là tốt.
Ví dụ như chúng ta sẽ thực hiện dưới cái sự quan sát của kính vi phẫu.
Thì kính vi phẫu là một cái phương tiện dùng để phóng lớn cái bộ phẫu trường ra để chúng ta thao tác.
Chính xác, tỉ mỉ.
Thì khi mà chúng ta cắt.
Cái gọi là bản sống ở ổ sống cổ phía sau.
Thì ở bệnh viện chúng tôi.
Cái dao cắt gọi là dao cắt siêu âm.
Và khoang mài cao tốc.
Chúng ta mài xương.
Có thể nói là chưa đến từng mm một.
Để cắt bỏ những cái cấu trúc xương chèn ép vào cái ống tụy.
Lấy đi từng phần một và giải phóng ống tụy một cách rộng rãi.
Những cái thao tác đó đều thực hiện được dưới cái kính vi phẫu.
Để giúp cho.

Tủy sống của bệnh nhân không có bị tổn thương thêm.
Cột sống của bệnh nhân Mậu thì sau khi đã cắt bỏ những cái cấu trúc mà.
Chèn ép tủy sống.
Giúp cho tủy sống phồng lên.
Thì một cái tình trạng có thể gặp là tình trạng.
Mất vững cột sống cổ thứ phát.
Thì chúng tôi đã thực hiện cái phương pháp gọi là nẹp vít cột sống cổ lối sau.
C-arm trong phòng mổ.
Để bắt vít vào các cấu trúc chân cung.
Và cấu trúc khối bên.
Rồi đặt nẹp cố định cột sống cổ lại để tránh cái hiện tượng.
Mất vững thứ phát.
Trong cột sống cổ.
Sau khi phẫu thuật.
Đối với một cái ca phẫu thuật lớn như vậy, điều chúng tôi rất quan tâm là tình trạng phục hồi của bệnh nhân sau phẫu thuật.
Thì chỉ khoảng 2 giờ đồng hồ sau phẫu thuật.
Chúng tôi nán lại ở hậu phẫu, chúng tôi quan sát bệnh nhân.
Thì bệnh nhân đã tự giơ tay, giơ chân lên được một cách bình thường.
Vết mổ thì có đau.
Nhưng mà cái mức độ đau chúng tôi dùng thuốc giảm đau rất là tốt nên bệnh nhân không có than phiền nhiều.
Cái mừng nhất của bệnh nhân.
Là không có liệt sau mổ.
Thì ngay lập tức là bệnh nhân đã vận động được.
Trong cái thời gian hậu phẫu ngày thứ nhất.
Thì bệnh nhân có thể ngồi dậy.
Thực hiện được các cái công việc nhẹ nhàng như ăn uống, có thể vệ sinh cá nhân tại giường.
Ngày thứ hai, chúng tôi giúp bệnh nhân đi lại hỗ trợ bằng khung.
Với nẹp cổ.
Và bệnh nhân đã từ.
Loanh quanh trong phòng.
Và sau ngày thứ năm.
Thì bệnh nhân có thể đi ra ngoài một cách thoải mái, vận động.
Và cái điều mừng nhất của bệnh nhân.
Đó là bệnh nhân cảm thấy.
Và thật sự là những cái cơ ở bàn tay bệnh nhân.
Phình lên trở lại.
Không có còn teo như trước nữa, rất là nhanh chóng.
Đó là cái bệnh nhân rất là mừng thấy rõ trước mắt.
Bệnh nhân rất là xúc động.
Với thế mạnh sở hữu hệ thống trang thiết bị hiện đại và đội ngũ chuyên gia hàng đầu.
Khoa thần kinh cột sống, Trung tâm chấn thương chỉnh hình, hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Điều trị thường quy các tổn thương tủy sống do hẹp tủy cổ.
Trả lại cho khả năng sinh hoạt thoải mái trong cuộc sống thường nhật.
Quan trọng hơn cả.
Là giúp bảo vệ người bệnh khỏi những biến chứng của tình trạng chèn ép tủy cổ, dây thần kinh.
Như tàn phế, tử vong.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này.